Ngày 22 tháng 11 tại xã Cư Pui, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ khánh thành bia di tích lịch sử.
Địa điểm tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk lần thứ ba tháng 7 năm 1995.
công trình nằm trong hệ thống mười ba bia di tích lịch sử của khu cân cứ kháng chiến của tỉnh đắk lắc giai đoạn một nghìn chín trăm sáu mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Đây là công trình có ý nghĩa chính trị to lớn nhằm thiết thực chào mừng kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk.
Đồng thời, đây cũng là một địa chỉ đỏ để ôn lại truyền thống vẻ vang của Đảng, của dân tộc, góp phần giáo dục truyền thống yêu nước.
Tinh thần cách mạng, ý chí tự cường tự tôn dân tộc cho thế hệ hôm nay và mai sau.